Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại thôn Nội Ninh, xã Ninh Sơn, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cùng tham dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng chí Ngô Sách Thực, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Bùi Văn Hải, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và nhiệt liệt chúc mừng.
Những kết quả về phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội mà cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
và cộng đồng dân cư xã Ninh Sơn đạt được trong năm qua.
Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh kết quả đạt được của thôn Nội Ninh nói riêng, xã Ninh Sơn, huyện Việt Yên.
Và tỉnh Bắc Giang nói chung cho thấy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân, góp phần cùng cả nước.
Làm nên những thành tựu to lớn trong công cuộc đổi mới. Thủ tướng mong muốn cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể và.
Con xã Ninh Sơn và các xã của huyện Việt Yên tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, đổi mới hoạt động.
Nâng cao chất lượng các phong trào thi đua, đồng lòng quyết tâm phấn đấu, giữ vững và nâng cao các tiêu chí nông thôn mới.
Xây dựng môi trường sống an toàn, xanh, sạch đẹp, xây dựng tỉnh Bắc Giang ngày càng giàu đẹp văn minh.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí trong đoàn công tác, lãnh đạo tỉnh Bắc Giang.
Đã tới dâng hương, dâng hoa tại đình Nội Ninh và trồng cây xanh lưu niệm tại sân đình Nội Ninh.